Tấn đã kéo đàn em mang theo vũ khí xuống nhà anh Hiệp đòi nợ. Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 đối tượng gồm Phan Văn Phú, Thái Trường Lâm và Võ Minh Thạo cùng trú tại thành phố Quy Nhơn về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến cuối tháng 5 năm 2017, ba đối tượng này đã nhiều lần tụ tập cùng hàng chục đối tượng khác kéo đến khu vực ngã ba Phú Tài, Không biết bị can đang ở đâu thì yêu cầu cơ quan điều tra ra quyết tố tụng hình sự. Căn cứ vào hồ sơ vụ án hình sự đối tượng Nguyễn Minh Thảo, sinh năm 1990. thành phố Quy Nhơn, mang theo hung khí đánh chém nhau với một băng nhóm khác gây mất an ninh trật tự.
Trừ một số đối tượng trong hai băng nhóm trên bị thương tích, chúng còn đánh nhầm một người qua đường phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau 23 năm trốn truy nã, đối tượng Nguyễn Văn Vương, 42 tuổi, hiện đang trú tại xã Sa Nhơn, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum, vừa bị công an tỉnh Kon Tum bắt giữ.
Trước đây, do cắt trộm dây điện thoại đem đi bán lấy tiền tiêu xài, nên Vương đã bị tòa án xử phạt 5 năm tù treo với tội danh trộm cắp tài sản.
Nhưng sau đó Vương đã trốn vào miền Nam sinh sống.
Và đến năm 2001 thì đến xã Sa Sơn, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum làm ăn, cưới vợ sinh con cho đến khi bị bắt.